Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thị Kim Tiến cùng đoàn công tác đã đến kiểm tra công tác khắc phục hậu quả sau bão lũ tại tỉnh Phú Yên.
Sau khi đi thị sát, kiểm tra thiệt hại, chia sẻ với nhân dân vùng bão lũ đi qua.
Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thị Kim Tiến đánh giá cao nỗ lực cũng như trách nhiệm của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn các địa phương và nhân viên ngành y tế trong công tác cứu hộ cứu nạn, khắc phục hậu quả.
Khám chữa bệnh cho nhân dân trong và sau bão lũ.
Bộ trưởng Nguyễn Thị Kim Tiến mong muốn ngành y tế Phú Yên tiếp tục nỗ lực khắc phục nhanh cơ sở vật chất.
Để kịp thời khám chữa bệnh, chăm sóc sức khỏe, vệ sinh phòng bệnh cho người dân.
Bộ Y tế sẽ hỗ trợ tỉnh Phú Yên xây mới trạm y tế xã An Định, huyện Tuy An.
Nơi thường xuyên bị nước lũ ngập sâu, hỗ trợ 300 cơ số thuốc phòng chống dịch bệnh.
1 triệu viên chloramin B để khử trùng nguồn nước sinh hoạt và 500 lít hóa chất diệt mũi phòng chống sốt xuất huyết.
Theo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Phú Yên.
Bão số 12 gây tổng thiệt hại hơn 3 tỷ đồng, trong đó ngành y tế khoảng 10 tỷ đồng.
Chín trạm y tế xã bị cô lập trong lũ.